Công an huyện Cần Giuộc đã tổ chức chương trình cấp nước sạch tại nhà cho các hộ dân vùng sâu vùng xa, người già yếu neo đơn gặp khó khăn trong đi lại.
Công an huyện Cần Duộc đã kịp thời vận động nguồn nước sạch và huy động 20 cán bộ chiến sĩ vận chuyển nước sạch bằng xe mô tô đến tận nhà người dân.
Hàng tuần công an huyện tổ chức cấp nước sạch trong 4 ngày, mỗi ngày cấp nước sạch tại một xã.
Mỗi hộ dân sẽ được cấp 180 lít nước sạch và hai lốc nước uống đóng chai.
Chỉ trong ngày đầu tiên thực hiện tại xã Tân Tập, cán bộ chiến sĩ công an huyện Cần Giuộc đã vận chuyển hơn 21,5 mét khối nước và 120 lốc nước đóng chai đến 60 hộ dân.